Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023.
Tối ngày 4 tháng 7, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Trị phối hợp với thị ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thị xã Quảng Trị.
Tổ chức chương trình Đêm hoa đăng trên sông Thạch Hãn, tri ân tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Chương trình Đêm Hoa Đăng trên sông Thạch Hãn là hoạt động nhằm tri ân tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng chiến đấu hy sinh nằm lại trên mảnh đất Quảng Trị trong chiến dịch giải phóng Quảng Trị.
và bảo vệ thành cổ năm 1972.
Với tất cả tấm lòng biết ơn vô hạn các anh hùng liệt sĩ, các cán bộ, đồng bào và chiến sĩ tham dự chương trình.
Đã kính cẩn nghiêng mình thành tâm thắp sáng hoa đăng, dâng nén hương thơm trước anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Và tổ chức thả hơn 8.100 hoa đăng trên sông Thạch Hãn để tri ân tưởng nhớ công ơn những người đã nằm xuống.
Vì nền độc lập tự do của dân tộc, thống nhất đất nước.